Đêm qua, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt giữ 132 đối tượng có liên quan đến tổ hợp cờ bạc cực lớn.
Đây là tổ hợp cờ bạc mà Bộ Công an đã xác lập chuyên án để điều tra, trinh sát hơn một tháng đến nay mới đánh sập.
Hiện các đối tượng này cùng tăng vật có liên quan đang bị tạm giữ để cơ quan chức năng điều tra, sàng lọc và xử lý.
Qua quá trình điều tra, 23 h 30 đêm ngày 26 tháng 11, các trinh sát tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra C44 Bộ Công an đã chia thành nhiều hướng bất ngờ bao vây ập vào 4 căn hộ liền kề.
Tại trung cư Bào Cát 2, đường Vườn Lan, quận Tân Bình.
Hàng trăm đối tượng có mặt trong các căn hộ định tẩu thoát nhưng các hướng đều bị chốt chặn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã tạm giữ 132 đối tượng tình nghi tham gia hoạt động cờ bạc.
Ngoài ra công an còn thu giữ lượng lớn tang vật có liên quan.
Nhằm phục vụ công tác điều tra, đến sáng ngày 27 tháng 11, khoảng 70 đối tượng có vai trò chủ chốt trong tổ hợp cờ bạc.
Được di chuyển về cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để khai thác.
Số còn lại, Bộ Công an đã bàn giao cho Công an quận Tân Bình tiếp tục làm rõ xử lý.